Phát biểu tại Diễn đàn Phát triển Việt Nam VDF 2016 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam có độ mở lớn với kim ngạch thương mại gần 170% GDP.
Việt Nam luôn chủ động hội nhập quốc tế và nỗ lực để triển khai hiệu quả 12 hiệp định thương mại tự do FTA đã ký kết.
Diễn đàn Phát triển Việt Nam năm 2016 với chủ đề Chính phủ kiến tạo và hành động, động lực mới cho phát triển.
Đã có nhiều ý kiến đóng góp xây dựng trách nhiệm và đánh giá tình hình kết quả tồn tại hạn chế, khó khăn thách thức.
Đồng thời đề xuất những giải pháp cụ thể, thiết thực trong thời gian tới.
Thủ tướng đã ghi nhận và đánh giá cao những ý kiến đóng góp hết sức quan trọng ở tầm xây dựng chính sách vĩ mô.
Giúp các bộ, cơ quan nhận định đánh giá đúng tình hình, triển vọng phát triển trong bối cảnh quốc tế có nhiều diễn biến phức tạp.
Với quyết tâm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, phát triển, hành động phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Tại diễn đàn, Thủ tướng tiếp tục khẳng định quyết tâm này.
Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế yếu kém, cần phải quyết tâm tập trung khắc phục để hướng tới mục tiêu tăng trưởng nhanh.
Bền vững, bao trùm, không để ai bỏ lại phía sau, với mức tăng trưởng GDP bình quân đạt 6,5 đến 7% giai đoạn
Thủ tướng nêu rõ những giải pháp đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Đó là hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật, tạo mọi thuận lợi cho phát triển sản xuất kinh doanh.
Tái cơ cấu kinh tế một cách thực chất gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, đẩy mạnh cổ phần hóa thoái vốn.
Theo cơ chế thị trường, đồng thời phải quản lý tốt nợ công.
Nợ công ngày càng là một thách thức chính sách vĩ mô của Việt Nam và là một nội dung quan trọng trong diễn đàn hôm nay.
Rất nhiều vị đã tham gia nội dung này.
Cùng với việc quy động nguồn lực cho phát triển.
Chính phủ chỉ đạo kiểm soát các dự án sử dụng vốn vay theo đúng mục đích, hiệu quả và trả nợ đầy đủ, đúng hạn.
Hạn chế tối đa việc cấp bảo lãnh chính phủ, chú trọng kiểm tra, giám sát việc sử dụng vốn vay về cho vay lại, bảo đảm khả năng trả nợ vay.
Kiểm soát chặt chẽ các khoản nợ của chính quyền địa phương, nợ động xây dựng cơ bản.
Tiếp tục cơ cấu lại nợ công theo hướng kéo dài.
Hạn, giảm chi phí vay vốn, sửa đổi luật ngân sách nhà nước, luật quản lý nợ công, chiến lược và chương trình quản lý nợ công trung hạn.
Thủ tướng cũng ghi nhận các ý kiến chuyên gia về xử lý nợ xấu tại diễn đàn.
Chính phủ sẽ tập trung hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, phát triển thị trường mua bán nợ.
Đồng thời yêu cầu các tổ chức tín dụng xử lý nợ xấu, bảo đảm công khai, minh bạch, tiếp cận chuẩn mực quốc tế.